Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức buổi diễn tập.
Chỉ huy tham mưu một bên, hai cấp trên bản đồ có một phần thực binh.
Nội dung diễn tập tiến hành theo ba bước.
Chuyển bộ đội biên phòng Nghệ An vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Tổ chức chuẩn bị tác chiến, thực hành tác chiến bảo vệ biên giới vùng biển đảo.
Cuộc diễn tập nhằm nâng cao trình độ năng lực chỉ huy điều hành của lãnh đạo chỉ huy.
Nâng cao khả năng tham mưu và thực hành tác chiến bảo vệ biên giới, vùng biển đảo của cán bộ chiến sĩ.
Từ đó rút kinh nghiệm trong công tác chỉ huy, chỉ đạo tập huấn, luyện tập.
Nâng cao chất lượng công tác chỉ huy tham mưu cho đội ngũ cán bộ chỉ huy các cấp trong Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Đồng thời điều chỉnh và bổ sung hoàn thiện phương án tác chiến bảo vệ biên giới vùng biển đảo.
Sát với chức năng nhiệm vụ của bộ đội biên phòng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chiến đấu trong thế trận khu vực phòng thủ tỉnh, huyện, biên giới, biển đảo.